Liên quan đến vụ ngộ độc tập thể khiến hơn 300 người bị ngộ độc tại tỉnh Đắk Lắk mà truyền hình nhân dân đã thông tin.
Hôm nay, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết là liên ngành kiểm tra của tỉnh đã yêu cầu hai cơ sở tạm ngừng sản xuất, chế biến kinh doanh đến khi có kết quả xử lý cuối cùng.
Qua kiểm tra phát hiện hai cơ sở tổ chức tiệc cưới là Gia Chánh Văn On, thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga và Gia Chánh Diệu Phú, thị trấn Ea Pốp, huyện Cư Mờ Ga.
Đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc thực phẩm dùng để phục vụ các đám cưới.
Ngoài ra, cả hai cơ sở đều thiếu nhiều giấy phép liên quan đến kinh doanh thực phẩm.
Đoàn kiểm tra của Chi cục đã yêu cầu hai cơ sở tạm dừng sản xuất, chế biến kinh doanh đến khi có kết quả xử lý cuối cùng.
Đoàn kiểm tra cũng đã lấy 6 mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân và 11 mẫu phẩm từ hai cơ sở trên để gửi đi xét nghiệm, sớm làm rõ nguyên nhân gây ra các vụ ngộ độc tập thể.
Trước đó vào ngày 13 tháng 7, Bệnh viện Đa khoa thị xã Buôn Hồ và Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phải tiếp nhận liên tục 165 ca nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm sau khi cùng ăn cỗ cưới tại đám cưới tại xã Chư Pô, huyện Krông Puk, tỉnh Đắk Lắk.
Cùng ngày có 107 bệnh nhân khác cũng bị ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cỗ cưới đã nhập viện Bệnh viện Đa khoa huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk để điều trị.